Móng tay có thể tiết lộ rất nhiều vấn đề về sức khỏe, trong đó có những vấn đề nghiêm trọng.
Các dấu hiệu cảnh báo trên móng tay có thể cho thấy cơ thể đang bị chấn thương, đau tim, tiểu đường.
Dưới đây là những cảnh báo cần lưu ý.
Các rãnh, vết lõm nằm ngang móng.
Những rãnh hoặc vết lõm chạy ngang móng tay hoặc móng chân còn gọi là đường bâu.
Chúng có thể ảnh hưởng đến tất cả các móng tay hoặc chỉ một số ít.
Chẳng hạn như trên ngón tay cái và ngón chân cái.
Đây có thể là dấu hiệu cảnh báo bệnh tật, chấn thương hoặc tình trạng da đã làm gián đoạn sự phát triển của móng tay.
Việc điều trị nguyên nhân cơ bản sẽ giúp móng tay mới, mịn màng mọc trở lại.
Đường của Beau xảy ra khi bệnh tật hoặc căng thẳng nghiêm trọng làm gián đoạn sự phát triển của móng tay.
Nếu bạn bị ốm hoặc bị căng thẳng cao độ, cơ thể bạn sẽ tạm thời chuyển năng lượng ra khỏi việc mọc móng tay.
Chấn thương làm tổn thương nền móng, nơi móng bắt đầu mọc.
Các vấn đề sức khỏe lâu dài sẽ cản trở lưu lượng máu đến nền móng, tình trạng da nghiêm trọng làm hỏng lớp móng.
Sự thiếu hụt vitamin hoặc chất dinh dưỡng làm gián đoạn sự phát triển của móng tay.
Các tình trạng sau có thể gây ra các đường bâu: COVID-19, đau tim, sốt cao, bệnh sởi, quai bị, viêm phổi, nhiễm trùng strep.
Móng tay Terry là tình trạng hầu hết các móng tay hoặc móng chân trông có màu trắng, giống như thủy tinh mờ, có dải mỏng màu nâu hoặc hồng ở đầu móng.
Những người có móng tay Terry không có hình bán nguyệt ở gần lớp biểu bì.
Thay vào đó, gần như toàn bộ móng tay trông như bị bong tróc.
Một số người phát triển móng tay Terry như một phần của quá trình lão hóa thông thường.
Một số trường hợp móng tay của Terry là dấu hiệu của một căn bệnh tiềm ẩn như xơ gan, suy tim sung huyết, bệnh đái tháo đường, suy thận, viêm gan siêu vi.
Nếu bạn có móng tay của Terry, hãy đi khám để được đánh giá và điều trị.
Việc chăm sóc sẽ giúp tập trung vào nguyên nhân cơ bản gây ra móng tay của Terry.
Ví dụ, nếu bạn có vấn đề về gan hoặc tiểu đường, có thể dùng thuốc hoặc thay đổi chế độ ăn uống.
Bác sĩ có thể thiết lập kế hoạch điều trị giúp bạn sống một cuộc sống lành mạnh hơn với tình trạng mãn tính của mình.
Những đường gờ trên móng tay.
Những đường gờ chạy dọc trên móng tay có thể do chấn thương gây ra ở các nếp gấp móng tay.
Các nguyên nhân khác liên quan đến sự thay đổi của da dọc theo cùi ngón tay hoặc phần còn lại của da có thể là thứ phát do các rối loạn viêm nhiễm như bệnh chàm.
Vẩy nến hoặc nhiễm trùng như viêm quanh móng có thể tạo ra các đường vân này.
Những đốm trắng trên móng tay.
Những đốm trắng có thể vô hại nếu chỉ thỉnh thoảng xuất hiện trên móng tay.
Các loại thuốc đôi khi có thể gây ra các đốm trắng như một tác dụng phụ hoặc chúng có thể là một phần của các dấu hiệu và triệu chứng khác liên quan đến các vấn đề bệnh lý tiềm ẩn.
Nếu liên quan đến nguyên nhân bên ngoài thì đốm trắng sẽ mọc ra nhiều hơn khi móng mọc ra.
Cách tốt nhất là tránh xa các yếu tố bên ngoài và nếu có bất kỳ dấu hiệu triệu chứng nào khác, hãy tham khảo ý kiến của chuyên gia.
Móng tay giòn dễ gãy.
Móng tay giòn thường liên quan đến quá trình lão hóa, tuy nhiên có một số lý do khác khiến móng tay của chúng ta trở nên giòn hơn và dễ gãy hơn.
Bao gồm sự thiếu hụt dinh dưỡng như thiếu sắt, thiếu vitamin B và dinh dưỡng kém nói chung.
Các chứng rối loạn ăn uống như chứng cuồng ăn và biếng ăn cũng có thể khiến móng tay của chúng ta trở nên giòn.
Ngoài ra, móng tay giòn cũng có thể là một triệu chứng phổ biến với những người mắc các bệnh lý như hội chứng Raynaud.
Vì họ không nhận đủ máu đến các ngón tay nên móng tay có thể bị ảnh hưởng.
Hoặc cũng có thể là triệu chứng của tình trạng viêm tiềm ẩn như bệnh vẩy nến tự miễn hoặc bệnh lichen phẳng.
Những người bị rối loạn tuyến giáp, đặc biệt là tuyến giáp hoạt động kém cũng có thể nhận thấy móng tay của họ thay đổi và trở nên giòn.
Móng tay vàng dễ gãy.
Móng tay giòn vàng có thể là dấu hiệu của bệnh tiểu đường tiềm ẩn.
Hoặc cũng có thể là dấu hiệu của nhiễm trùng móng tay, gọi là bệnh nấm móng.
Bệnh là những người mắc tiểu đường dễ mắc phải hơn, nguyên nhân là do sự phân hủy đường ảnh hưởng đến colagen cho móng tay.